Do biến đổi khí hậu, trong đó có tình trạng khai thác cát sỏi không đúng quy định đã gây nên tình trạng sạt lở nghiêm trọng bờ sông Hiếu, đoạn chảy qua thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An, làm ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân.
Bà Lê Thị Nghĩa chứng kiến tình trạng sạt lở bờ sông Hiếu chưa năm nào nghiêm trọng như năm nay.
Gia đình bà Nghĩa chỉ có 1,4 sào đất canh tác ở đây, nhưng số diện tích này vừa bị nuốt chửng hơn 3 mét, có gia đình bị mất tới 7 mét.
Bây giờ thì nói thật chứ vẫn lo là một năm nữa khả năng cái dòng chảy này thấm thộc vào đấy là coi như mất đất đó.
Tình hình như một mùa lũ nữa là coi như nó xói vào là sập đất, cũng không còn được mấy đất nữa.
Cùng với tác động của biến đổi khí hậu thì một nguyên nhân chính gây ra tình trạng sạt lở là do khai thác cát sỏi bừa bãi trên dòng sông Hiếu.
Hiện nay thì không phải là cái tàu thuyền này hút cát này.
Không phải của địa phận Quang Phong nữa mà tất cả các trên địa bàn của trên ở phía trên vùng ở Nghĩa Thắng xuống, rồi là ở dưới lên.
Nên là tất cả những cái tàu này nó cũng ảnh hưởng nhiều đến cái việc sạt lở.
Chúng tôi mong là các cấp chính quyền phía trên là tạo điều kiện làm thế nào mà đánh đuổi tất cả các tàu này đi.
Tình trạng sạt lở ven sông Hiếu đoạn qua thị xã Thái Hòa và các địa phương lân cận như Quỳ Châu, Quỳ Hợp đã gây mất đất sản xuất và đe dọa đến tính mạng, tài sản của nhiều hộ dân.
Đề nghị chính quyền địa phương sớm giải quyết tình trạng trên để người dân sớm ổn định cuộc sống.